Huyện Thọ Xuân, tỉnh Thanh Hóa vừa hoàn thành chỉ tiêu toàn bộ 36 xã cán đích nông thôn mới.
Điều này đã tạo nên một diện mạo mới trên hành trình nâng cao đời sống của người dân.
Phát triển nông nghiệp theo hướng công nghiệp hóa, hiện đại hóa.
Thời điểm bắt đầu triển khai xây dựng nông thôn mới, Thọ Xuân mới đạt bình quân từ 5 đến 6 tiêu chí một xã.
Phần lớn các tiêu chí chưa đạt thuộc nhóm hạ tầng kinh tế xã hội, ngành nghề chưa phát triển.
Hộ nghèo và lao động nông thôn chiếm tỷ lệ cao, cơ sở vật chất chưa đạt chuẩn, công sở làm việc chưa đáp ứng nhu cầu.
Hệ thống giao thông nông thôn và kênh mương nội đồng phục vụ sản xuất đi lại mới chỉ đáp ứng 50% yêu cầu.
Tính đến thời điểm hiện tại, tình hình kinh tế xã hội huyện Thọ Xuân đã đạt được những kết quả tích cực.
Cơ cấu kinh tế chuyển dịch theo hướng tích cực, nông lâm thủy sản chỉ còn chiếm 17%, công nghiệp xây dựng 50,2%.
Dịch vụ thương mại 32,8%, tổng sản lượng lương thực đạt trên 124.000 tấn.
Hiện 36 trên 36 xã đã hoàn thành xây dựng nông thôn mới.
Thu nhập bình quân đầu người của huyện năm 2018 đạt trên 36 triệu đồng, tỷ lệ hộ nghèo giảm còn dưới 5%.